Công an huyện Dầu Tiếng, tỉnh Bình Dương vừa tiến hành khởi tố bị can đối với Trần Văn Bửu, sinh năm 1985.
Trú tại huyện Củ Chi, tp Hcm để điều tra làm rõ hành vi cướp giật tài sản.
Theo điều tra, vào khoảng 8 giờ ngày 15 tháng 7, Bửu điều khiển xe mô tô 62F6 2326 đi từ huyện Củ Chi, tp Hcm.
Đến địa bàn xã Thanh Tuyền, huyện Dầu Tiếng, tỉnh Bình Dương để tìm đất môi giới cho khách.
Khi điều khiển xe đến tuyến đường thuộc ấp Xóm Bến, xã Thanh Tuyền, nhìn thấy bà Hồ Thị Loan Anh sinh năm 1971.
Trú tại ấp Xóm Bến, xã Thanh Tuyền, đang đứng ở lề đường có đeo sợi dây chuyền vàng.
Bửu liền điều khiển xe mô tô áp sát người nạn nhân rồi giật sợi dây chuyền vàng, sau đó tăng ga bỏ chạy về nhà.
Tại cơ quan công an, đối tượng Bửu đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Nam đang tiếp tục điều tra vụ việc bé trai 3 tuổi bị bạo hành.
Nhốt trong tủ cấp đông xảy ra trên địa bàn xã Nhân Chính, huyện Lý Nhân.
Theo thông tin mới nhất thì hiện sức khỏe của cháu bé đã ổn định và sau khi được sự thống nhất của gia đình.
Các bác sĩ Bệnh viện Nhi Trung ương đã cho bé ra viện vào chiều nay.
Nghi phạm là Nguyễn Trường Giang, sinh năm 1997, hàng xóm với gia đình nạn nhân.
Hiện đối tượng đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hà Nam bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp để xác minh làm rõ.
Theo điều tra ban đầu, khoảng 15 h 20 phút ngày 13 tháng 8 năm 2022.
Cháu bé sinh năm 2019, trú tại xã Nhân Chính, huyện Lý Nhân, sang chơi tại quán trà sữa do đối tượng Giang thuê cạnh nhà cháu bé.
Quá trình ở quán, do cháu bé đặt nhiều câu hỏi dẫn đến Giang bực tức có hành vi hành hung cháu bé khiến nạn nhân bất tỉnh.
Do nghĩ cháu bé đã tử vong nên đối tượng đã đặt cháu bé vào thùng các tông và cho vào tủ bảo ôn của quán, sau đó bỏ trốn khỏi hiện trường.
Đến khoảng 18 giờ cùng ngày, gia đình cháu bé đã phá cửa vào quán và phát hiện con mình đang bị giấu trong tủ bảo ôn nên đưa đi cấp cứu.
Nhiều lần cháu bảo từ từ cứ cáu cứ ngồi đấy chơi, cứ đi chơi chơi một mình đi xong nó ra thì kiểu như tính trẻ con là cứ giục liên tục.
Nên là xong rồi cháu còn kiểu đang bận việc trong người nên cháu muốn quay lại quát để.
Lúc cháu quay lại để cháu chỉ tay vào mặt Đăng để quát thì tay cháu đang cầm chày, cháu nghĩ là Đăng sẽ đang ngồi ở trên cái ghế đấy.
Nhưng mà lúc cháu quay lại thì đang kiểu đang ngó xem cháu đang làm gì.
Thì lúc tay có một cái chày có đập vào đầu của Đăng và Đăng ngã xuống nền nhà.
Lúc đó cháu mới hoảng.
Cháu đỡ đang lên, cháu thấy trán nó đang sưng và nó khóc.
Xong rồi cháu bắt đầu cháu ra ngoài, cháu sợ, cháu không biết làm thế nào.
Chỉ biết lúc là tìm cách để giấu Đăng đi vì lúc cháu nghĩ là đã chẳng may giết Đăng mất rồi.
Vào cuộc điều tra, chỉ khoảng sau 8 giờ gây án, nghi phạm đã bị bắt giữ khi đang lẩn trốn tại Hà Nội và bị cơ quan công an ra lệnh tạm giữ để điều tra về tội giết người.
Thông qua vụ việc trên thì cơ quan công an khuyến cáo tới người dân.
Nhất là những gia đình có trẻ trong độ tuổi vị thành niên phải tăng cường cảnh giác và thường xuyên theo dõi giám sát, không để trẻ chơi một mình.
Hướng dẫn cho trẻ những kiến thức, kỹ năng cơ bản để phòng ngừa hành vi xâm hại.
Tăng cường công tác tuyên truyền, vận động gia đình, người dân trong cộng đồng về chính sách pháp luật liên quan đến quyền trẻ em.
Và chăm lo đến sự phát triển toàn diện về sức khỏe, dinh dưỡng và tạo sân chơi lành mạnh cho trẻ em.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Nam.
Tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh tạm giam đối với hai đối tượng Phạm Hồng Quy và Ngô Hoàng Thọ cùng trú tại tỉnh An Giang.
Để điều tra về các hành vi trộm cắp tài sản và chống người thi hành công vụ.
Đây là hai đối tượng trộm có hành vi chống trả khi bị truy bắt, khiến đồng chí Hồ Tấn Dương.
Phó đội trưởng đội cảnh sát điều tra tội phạm về hình sự, kinh tế và ma túy, công an huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp, hy sinh.
Trước đó vào ngày 4 tháng 8, nhận tin báo phát hiện hai đối tượng Phạm Hồng Quy và Ngô Hoàng Thọ trộm tài sản trên xe tải.
Dọc tuyến quốc lộ N2B thuộc địa phận xã Bình Thành, huyện Lấp Vò.
Ngay lập tức đồng chí Hồ Tấn Dương cùng Thượng úy Nguyễn Thanh Danh nhanh chóng dùng mô tô tổ chức truy bắt hai đối tượng.
Đồng thời thông tin nhanh cho công an các địa bàn giáp danh hỗ trợ.
Khi bị truy đuổi, Quy và Thọ tỏ ra hung hãn, chống trả quyết liệt, làm cả xe của Quy, Thọ và xe của đồng chí Dương, thượng úy Danh bị ngã văng.
Cả hai đối tượng và hai chiến sĩ công an đều bị thương và được đưa đi cấp cứu.
Tuy nhiên do bị thương quá nặng, đồng chí Hồ Tấn Dương đã hy sinh trên đường đến bệnh viện.
Ngay trong ngày 4 tháng 8, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an đã ký quyết định thăng cấp bậc hàm từ đại úy lên thiếu tá đối với chiến sĩ Hồ Tấn Dương.
Hôm nay, xét xử cựu bí thư Bình Dương trong vụ án bán rẻ đất vàng gây thất thoát hàng nghìn tỷ đồng.
Vào sáng nay, Tòa nhân dân thành phố Hà Nội mở phiên tòa xét xử 28 bị cáo trong vụ án sai phạm về quản lý sử dụng đất đai xảy ra tại tỉnh Bình Dương.
Trong vụ án này, cựu bí thư Tỉnh ủy Bình Dương Trần Văn Nam và 27 bị cáo khác bị Viện Kiểm sát tối cao truy tố về hai tội danh vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí và tham mô tài sản.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, cựu bí thư Tỉnh ủy Bình Dương Trần Văn Nam cùng 27 cán bộ cấp dưới và đồng phạm được xác định để tư nhân thâu tóm hai khu đất nhà nước, gây thiệt hại hơn 5.700 tỷ đồng. Ông.
Trần Văn Nam và 21 bị cáo khác bị truy tố về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí. Ba bị cáo bị truy tố về tội tham mô tài sản. Ba bị cáo bị truy tố về các tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí và tham mô tài sản.
Hôm nay ngày 15 tháng 8, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hai phương tiện ghe gỗ để xác minh làm rõ hành vi khai thác và vận chuyển cát trái phép để.
Trước đó vào rạng sáng ngày 14 tháng 8, lực lượng phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai và cảnh sát cơ động tuần tra đảm bảo trật tự an toàn đường thủy trên tuyến sông Đồng Nai.
Khi đến km số 18 sông Đồng Nai, huyện Nhân Trạch thì phát hiện một phương tiện ghe không có biển số đăng ký.
Trên phương tiện có lắp một số thiết bị bơm hút cát đang bơm cát lên phương tiện không biển kiểm soát do ông Nguyễn Nhật Giang, 32 tuổi, điều khiển, có khoảng 4 mét khối cát.
Khi phát hiện lực lượng chức năng, các đối tượng ở ghe bơm hút cát đã nhanh chóng điều khiển phương tiện để chạy trốn.
Qua kiểm tra và làm việc, ông Giang không xuất trình được các loại giấy tờ liên quan đến phương tiện, người điều khiển phương tiện cũng như giấy tờ chứng minh nguồn gốc số cát đang vận chuyển trên phương tiện.
Dịp nghỉ lễ Quốc khánh 2 tháng 9 năm nay thì người lao động sẽ được nghỉ 4 ngày. Đây là cơ hội cho doanh nghiệp du lịch thu hút khách.
Tuy nhiên hiện nay giá vé máy bay đang rất cao nên nhiều du khách đã lựa chọn đi các tour gần thay vì đi xa.
Theo các doanh nghiệp du lịch lữ hành, vé máy bay từ Hà Nội đi thành phố Hồ Chí Minh trong kỳ nghỉ 2 tháng 9 sắp tới của các hãng hàng không Vietnam Airlines.
Viettravel Airlines, Bamboo, Vietjet Air có giá đắt hơn ngày thường cả triệu đồng một vé.
Cụ thể, vé máy bay từ Hà Nội đi Sài Gòn, Đà Lạt, Phú Quốc và Đà Nẵng có giá dao động từ 2,5 đến 6 triệu đồng một vé, tăng gấp 2 đến 3 lần so với ngày thường.
Do đó, thay vì lựa chọn các chuyến du lịch bằng đường hàng không.
Thì nhiều gia đình lại lựa chọn du lịch đường bộ như là Hạ Long của tỉnh Quảng Ninh, Sapa, Bắc Hà của tỉnh Lào Cai, Tam Đảo tỉnh Vĩnh Phúc, Mộc Châu, Sơn La hay là Mai Châu của tỉnh Hòa Bình.
Vừa để tiết kiệm chi phí mà lại có một kỳ nghỉ thú vị.
Cũng theo thông tin từ một số công ty du lịch, lượng khách đặt tour tự chọn trong kỳ nghỉ lễ 2 tháng 9 đang tăng mạnh.
Nên nhiều công ty tập trung xây dựng chính sách khuyến mại giảm giá từ 10 đến 15% cho hầu hết các tour tuyến.
Sau một thời gian tạm lắng thì trong tháng 7 vừa qua, việc tái diễn tình trạng cò tiếp thị của một số cơ sở đặc sản ở thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Đang là vấn đề được người dân và du khách đến Đà Lạt quan tâm.
Nếu tình trạng chèo kéo khách, tranh cãi, xô sát nhau không chấm dứt thì hệ lụy kéo theo là rất khó lường.
Nhiều dịch vụ du lịch khách của thành phố sẽ bị ảnh hưởng nghiêm trọng bởi cảm giác an toàn, hào hứng với Đà Lạt của du khách bị sụt giảm đi.
Ấn tượng không tốt.
Một đoạn video ngắn xuất hiện trên mạng xã hội ghi lại hình ảnh cuộc cãi vã giữa một người tự nhận là nhân viên của cửa hàng đặc sản.
Với hướng dẫn viên du lịch, với những lời lẽ không hay xảy ra vào ngày gần đây đã thu hút đông đảo sự quan tâm của dư luận.
Ngay sau đó, nhiều người đã lên án gay gắt nạn cò du lịch đã và đang làm xấu đi hình ảnh của du lịch Đà Lạt. Đà Lạt thì cũng dễ thương, dễ mến, thì cũng rất là hiếu khách.
Những cái trường hợp đó là ngoài ý muốn thì cũng ảnh hưởng đến cảnh quan của Đà Lạt và ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân ở Đà Lạt mình.
Nó cũng chẳng hạn như là một con sâu thì làm rầu nồi canh, thì nó cũng ảnh hưởng đến chất lượng của sản phẩm và làm cho quý khách là hoang mang.
Theo thống kê, thành phố Đà Lạt hiện có gần 200 cơ sở kinh doanh hàng đặc sản, trong đó tập trung phần lớn trên.

Ngoài việc kiên quyết xử lý nghiêm các hành vi chèo kéo.
Các đối tượng tiếp thị thiếu văn hóa, ngành chức năng đã tăng cường công tác tuyên truyền, tổ chức ký cam kết.
Chấm dứt tình trạng còn tiếp thị ở các cơ sở hộ gia đình kinh doanh ngành nghề này.
ngoài việc kiên kết xử lý nghiêm các hành vi trèo kéo tập trung phần lớn trên địa bàn phường tám
ngoài việc kiên kết xử lý nghiêm các hành vi trèo kéo tập trung phần lớn trên địa bàn phường tám
Cũng theo ngành chức năng thành phố Đà Lạt, bên cạnh một số ít cửa hàng hiện vẫn còn sử dụng lao động đi tiếp thị.
Hiện nay, đa phần các cơ sở, cửa hàng kinh doanh đặc sản đã nói không với cò tiếp thị.
Ở các cơ sở này, ngoài hàng hóa có đăng ký và bán đúng với niêm yết giá.
Thì việc kinh doanh có chỉ dẫn rõ ràng kết hợp với việc chủ động tạo ra một đội ngũ phục vụ chuyên nghiệp.
Có đủ tầm kết nối cung cầu và đảm bảo cho cơ sở phát triển bền vững trong thời gian dài.
Đã đáp ứng nhu cầu tiêu dùng của người dân Đà Lạt và du khách. Cho các cơ sở cam kết là không có.
Hướng dẫn viên du lịch từ các cái cơ sở khác đến. Đó, từ cái nguồn đó thì mới nảy sinh mâu thuẫn ra là giữa cò tiếp thị tại địa phương và những cái hướng dẫn viên du lịch từ các địa phương khác đến. Nó sẽ gây ra cái ảnh hưởng xấu rồi gây mất an ninh trật tự tại địa phương. Thứ hai là kinh doanh đảm bảo là hàng hóa là phải có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng. Các cái đơn vị chức năng thường xuyên kiểm tra.
Đảm bảo là tất cả các cơ sở này là phải có hồ sơ pháp lý nó đúng, kinh doanh đúng quy định.
Đối với nhiều du khách trong và ngoài nước, thành phố Đà Lạt luôn là điểm đến tuyệt vời.
Tuy nhiên, du khách cần ưu tiên hàng đầu đó là sự an toàn cùng các dịch vụ lịch thiệp tại nơi mà họ đến.
Nếu tình trạng kiếm tiền dựa trên các mánh khóe và sự thiếu tử tế vẫn còn diễn ra.
Sẽ ảnh hưởng tới du lịch Đà Lạt trong tương lai.
Lực lượng chức năng tỉnh Sơn La vừa phá thành công chuyên án ma túy.
Bắt quả tang đối tượng Lầu A Rủa sinh năm 1997.
Trú tại bản Thảm Chẩu, xã Triềng Sơ, huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên.
Về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Mở rộng đấu tranh chuyên án, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La đã tạm giữ khẩn cấp.
Ba đối tượng khác có liên quan trong vụ án gồm Thảo A Đại, trú tại bản Nộc Cốc.
Xã Đứa Mòn, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La, Giàng A Si và Giàng A Tỉnh.
Cùng chú tại bản Háng Tàu, xã Triềng Sơ, huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên.
Tăng vật thu giữ khi bắt các đối tượng gồm 3 bánh heroin có trọng lượng 966,24 gram.
Cùng một số tăng vật liên quan khác.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận Lầu A Rủa vận chuyển thuê số ma túy trên.
Cho Giàng A Si từ khu vực giáp danh giữa xã Triềng Sơ, huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên.
Và xã Bó Sinh, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La đến bến xe khách Sơn La với giá 15 triệu đồng.
Để Si đem bán cho Thảo A Đại, còn Giàng A Tỉnh nhận nhiệm vụ khi thấy có lực lượng chức năng.
Thì báo cho Giàng A Si và hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm.